Đêm qua ngày 15 và sáng sớm ngày hôm nay ngày 16 tháng 12, lũ trên sông các tỉnh miền Trung lên rất nhanh.
Nhiều nơi vượt mức báo động 3. Tình hình mưa lũ diễn biến phức tạp, nghiêm trọng và kéo dài.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cũng đã vừa ra thông báo khẩn cấp về tình hình lũ tại các tỉnh Trung Bộ.
Theo đó, lũ trên các sông ở Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định đang diễn biến phức tạp và đặc biệt lớn.
Ngoài ra, trung tâm còn cập nhật tình hình lũ trên các sông từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế, Phú Yên.
Chiều tối ngày 15 tháng 12, lũ trên các sông ở Quảng Trị, Thừa Thiên Huế đạt đỉnh.
Mực nước nhiều sông vượt mức báo động 3. Đến đêm ngày 15, sáng sớm ngày 16 tháng 12, lũ trên các sông ở Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định và Gia Lai lên rất nhanh.
Cơ quan khí tượng cảnh báo tình trạng ngập lụt sâu, diện rộng nghiêm trọng xảy ra ở các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Phú Yên và Gia Lai.
Đặc biệt thành phố Huế và thành phố Quy Nhơn bị ảnh hưởng nghiêm trọng do ngập lụt.
Nguy cơ xảy ra lũ lớn, lũ quét trên các sông suối nhỏ, sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt ở vùng trũng, ven sông.
Mưa lũ còn ảnh hưởng đến an toàn các hồ chứa các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Phú Yên.
Trung tâm dự báo nhận định đây là đợt lũ đặc biệt lớn xảy ra trên diện rộng, kéo dài, tình hình lũ còn diễn biến phức tạp.